Ngày 25 tháng 4, tức là sau hơn nửa tháng khởi tố vụ án cố ý gây thương tích liên quan đến vợ chồng đối tượng Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ.
Ban chỉ đạo 1593 tỉnh Thái Bình đã chính thức thông tin chung quanh vụ án xôn xao dư luận thời gian hiện nay.
Ngày 9 tháng 1 vừa qua, Công an tỉnh đã xác lập chuyên án đấu tranh với Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương, vợ Đường và các đối tượng có liên quan.
Từ ngày 7 tháng 4 đến nay, Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 11 đối tượng, trong đó có vợ chồng Đường Nhuệ.
Riêng Đường Nhuệ bị khởi tố hai tội danh cố ý gây thương tích và cưỡng đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng này, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình mới đây đã điều chuyển công tác Chủ tịch huyện Kiến Xương Vũ Mạnh Thía do có liên quan đến vụ án này.